Khoảng 21 h 45 vào tối ngày mười tháng 5, một số người dân phát hiện lửa bốc cháy từ đống rác thải nhựa.
Ở khu đất chống thuộc tổ 10, khu phố Tân Cang, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau đó nhanh chóng cháy lan vào 6 căn nhà của người dân gần đó.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa.
Đã điều 10 xe chuyên dụng cùng với hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 11 tháng 5, ngọn lửa cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi gần như hoàn toàn hai căn nhà của ông Phạm Tùng Hiếu.
Bốn căn nhà của các hộ dân bên cạnh cũng bị cháy rụi một phần.
Nguyên nhân vụ cháy đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.